Đầu năm học mới 2017-2018 tại một số trường học đã có tình trạng tổ chức thu nhiều khoản.
Không đúng quy định gây khó khăn cho không ít học sinh và phụ huynh học sinh.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã chỉ đạo chấn chỉnh tình trạng này.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo rà soát các văn bản của Bộ.
Bảo đảm chặt chẽ, minh bạch trong thực hiện xã hội hóa theo đúng quy định của pháp luật.
Các khoản tài trợ đóng góp tự nguyện phải đảm bảo đúng tính chất tự nguyện của người, tổ chức tài trợ.
Đóng góp, tuyệt đối không để lợi dụng danh nghĩa xã hội hóa để tổ chức thu các khoản đóng góp mang tính cào bằng, áp đặt.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương bố trí đủ nguồn lực cho giáo dục của địa phương.
Theo đúng quy định, chỉ đạo các cơ sở giáo dục trên địa bàn thực hiện nghiêm việc thu các khoản theo đúng quy định.
Đồng thời, Bộ Giáo dục và Đào tạo, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Phải tăng cường công tác thanh kiểm tra và xử lý nghiêm các cơ sở, người đứng đầu các cơ sở giáo dục vi phạm.
Kịp thời hỗ trợ các trường hợp học sinh có hoàn cảnh khó khăn, các cơ sở giáo dục ở khu vực khó khăn.
Chịu ảnh hưởng của thiên tai bão lụt, bảo đảm tất cả các học sinh được đi học đầy đủ.